Tối qua, đoàn công tác Công an tỉnh Bạc Liêu đã đến Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu thăm hỏi sức khỏe và động viên tinh thần Đại úy Huỳnh Tấn Khanh.
Cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Bạc Liêu bị thương tích nặng trong quá trình truy bắt đối tượng.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 8, đối tượng Nguyễn Trọng Thịnh sinh năm 1985, trú tại quận Bình Tân, tp hcm.
Có hành vi gây dối tại một cơ sở tập gym trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Nhận được tin báo của quần chúng, công an phường 1 tp Bạc Liêu nhanh chóng có mặt mời đối tượng Thịnh về trụ sở để làm việc.
Tuy nhiên khi về đến trụ sở công an phường 1, đối tượng Thịnh đã có hành vi chống đối bỏ chạy.
Lúc này đại úy Huỳnh Tấn Khanh đang đến công an phường 1 liên hệ công tác đã hỗ trợ hai cán bộ công an phường 1 đuổi theo truy bắt.
Đối tượng Thịnh dùng đoạn kim loại nhọn đâm vào phần đầu vai ngực của đại úy Khanh.
Hai cán bộ công an phường 1 cũng bị đối tượng đâm vào bàn tay gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Trọng Thịnh đang được công an tp Bạc Liêu tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.